Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý một vụ giết người do mâu thuẫn trong lúc ngồi nhậu.
Đối tượng gây ra vụ án mạng là Văn Công Anh, chú ở xã Phú Xuân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình, Văn Công Anh đến nhà của Phạm Ngọc Dũng là em họ của Công Anh ở cùng xã Phú Xuân để nhậu.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn. Công Anh đã dùng tay đánh vào đầu Dũng, sau đó Dũng bỏ đi ra ngoài.
Lúc sau Dũng quay lại nhà và tiếp tục rủ Công Anh nhậu, nhưng bị Công Anh từ chối nên Dũng đã lấy con dao ở trong nhà đâm Công Anh.
Thì Công Anh dùng tay trái gạt đỡ được nên con dao rớt xuống nền nhà. Công Anh tiếp tục lao vào đánh lại Dũng.
Sau đó Công Anh nhặt con dao lên đuổi theo chém Dũng và đâm một nhát vào mạn sườn bên phải của Dũng rồi bỏ đi vào nhà.
Sau đó gia đình Dũng phát hiện Dũng nằm bất tỉnh trong vườn nhà nên đã cùng với công anh đưa Dũng đi cấp cứu, nhưng sau đó Dũng đã tử vong.
Biết không thể thoát tội nên Công Anh đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lê Ngọc Hà, trú tại thôn Tân Phúc Thành, xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình đấu tranh, Lê Ngọc Hà khai nhận tháng 3 năm 2021, Lê Ngọc Hà quen biết chị Trần Thị Niềm.
Sau một thời gian quen biết, để có tiền đánh bạc, Lê Ngọc Hà đã đưa ra thông tin gian dối với chị Niềm là Hà gây tai nạn giao thông với một người đàn ông.
Và cần tiền để đền bù lo viện phí rồi vay tiền chị Niềm.
Trong tháng 4 và tháng 5 năm ngoái, chị Niềm đưa tiền mặt và chuyển vào tài khoản cho Lê Ngọc Hà nhiều lần với tổng số tiền 718 triệu đồng.
Số tiền này Hà sử dụng để đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Sau đó Lê Ngọc Hà tiếp tục đưa ra thông tin gian dối với chị Niềm là Hà đang thi công một dự án lớn ở Thanh Hóa nên cần huy động vốn.
Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2021, chị Niềm chuyển vào tài khoản cho Lê Ngọc Hà nhiều lần với tổng số tiền hơn 3,3 tỷ đồng.
Số tiền này Hà sử dụng để đánh bạc, tiêu xài cá nhân hết và không có để trả lại cho chị Niềm.
Tổng số tiền Lê Ngọc Hà lừa đảo chiếm đoạt của chị Trần Thị Niềm là hơn 4 tỷ đồng.
Ngày hôm nay 15 tháng 2, cơ quan chức năng đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Xác định nạn nhân tử vong dưới sông Sài Gòn chính là nam sinh viên vừa từ Bình Định vào tới bến xe miền Đông.
Quận Bình Thạnh, tp hcm đón xe ôm rời bến rồi mất tích.
Vào tối qua 14 tháng 2, người nhà đang tìm nam sinh viên mất tích nhận được thông tin người dân phát hiện.
Xác một nam thanh niên trôi trên sông Sài Gòn, liền nhờ tới sự giúp đỡ của ông Nguyễn Văn Chúc.
Tức Ba Chúc, người chuyên vớt xác trên sông từ hơn chục năm nay.
Tuy nhiên trong đêm tối không tìm thấy được thi thể như tin báo.
Đến sáng nay thì ông Ba Chúc phát hiện một thi thể nam trôi trên sông Sài Gòn thuộc phường 13, quận Bình Thạnh.

Hiện trường, ông Ba Chúc cho biết nạn nhân còn nguyên ba lô, chưa phát hiện có thương tích bên ngoài.
Sau thời gian tạm dừng xét xử do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa tiếp tục mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với 17 bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo gồm Diệp Văn Thạnh sinh năm 1968, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh; Trần Trường Sơn sinh năm 1976, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh.
Cùng 15 bị cáo khác nguyên là lãnh đạo, chuyên viên phòng Tài nguyên Môi trường thành phố Trà Vinh và một số bị cáo làm nghề môi giới bất động sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2009 đến năm 2018, các bị cáo Thạnh, Sơn, Chiến, Lễ, Trung, Nghĩa và Thanh Sơn thực hiện việc miễn giảm tiền sử dụng đất cho người có công với cách mạng trái với quyết định số 118 của Thủ tướng Chính phủ.
Thông tư 30 của Bộ Tài nguyên và Môi trường, công văn số 10466 của Bộ Tài chính và công văn số 315 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Dẫn đến chủ đất và cò đất lợi dụng chính sách ưu đãi người có công với cách mạng, lập hồ sơ miễn giảm tiền sử dụng đất không đúng đối tượng, với tổng cộng 313 hồ sơ gây thất thoát tài sản nhà nước, tổng số tiền gần 70 tỷ đồng.
Đây là phiên tòa xét xử công khai với số lượng bị cáo, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan và người tham gia bào chữa đông với 17 bị cáo cùng hơn 200 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Được biết, phiên tòa sẽ diễn ra trong 10 ngày, từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 23 tháng 2 năm 2022.
Ngày 15 tháng 2, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã phát hiện tạm giữ một xe ô tô đang vận chuyển trái phép 1.490 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Qua công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, vào khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 2, tại đường DT 744, đoạn qua ấp Lộ Ô, xã An Tây, thị xã Bến Cát.
Tổ tuần tra phát hiện xe ô tô biển số 62A 07011 do tài xế Nguyễn Tấn Vũ, 45 tuổi, quê tỉnh Long An điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe có chở 1.490 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Làm việc với cơ quan công an, tài xế Vũ khai nhận chở thuê số thuốc lá trên từ Long An đến giao tại một địa chỉ ở Bình Dương.
Chỉ trong 6 ngày nghỉ Tết vừa qua, đã có hơn 2.000 người nhập viện cấp cứu vì đánh nhau, trong đó có 195 người tử vong.
Nguyên nhân chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống, thay vì là tìm cách tháo gỡ vấn đề một cách thiện chí.
Thì nhiều người, đặc biệt là những người trẻ, lại dùng bạo lực, hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn, gây ra nhiều hệ lụy.
Một vụ việc có tính chất côn đồ manh động xảy ra tại quán nhậu Hai Đô ở phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đêm 31 tháng 12 năm 2000.
Chỉ vì từ chối không cho nhóm thanh niên xin số điện thoại, bốn cô gái bị một nhóm gần chục nam nữ lao vào đánh tới tấp.
Một số đối tượng trong nhóm cầm ly đập liên tiếp vào đầu các nạn nhân khiến một cô gái bị thương nặng.
Vụ việc này cũng đặt ra yêu cầu về công tác.

các quản lý địa bàn đối với lực lượng công an tại địa phương

Đối tượng hoạt động ứng dụng có dấu hiệu mời gọi thêm các thành viên tham gia để được hưởng hoa hồng lợi ích theo mô hình đa cấp. Ngoài cái việc mà thông tin thổi phồng hay là nói quá về cái công dụng của cái ứng dụng này thì các cái đối tượng tổ chức cái mời gọi cái có cái dấu hiệu kinh doanh đa cấp bất hợp pháp. Hiện nay thì Bộ Công
Thương chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho cái đơn vị nào có tên là Limbic.
Hay là Infobot như nêu trên cả, như chúng tôi đã cảnh báo. Do đó cái hoạt động của các tổ chức.
Này ngoài cái việc là thông tin không đúng về cái công dụng sản phẩm thì cũng có dấu hiệu của cái.
Hoạt động kinh doanh đa cấp bất hợp pháp. Nếu mà tổ chức theo mô hình đa cấp thì đó là hoạt động.
Hoàn toàn bất hợp pháp và chắc chắn là trái pháp luật. Anh Quyền Quốc Huyên sống tại Bắc Từ Liêm.
Hà Nội cũng đã từng tham gia theo dõi ứng dụng Limbic ARC. Tuy nhiên, qua tìm hiểu, bản thân anh cũng.
Đã có những nhận xét và cảnh giác với ứng dụng này. Tôi rất là quan tâm đến cái sản phẩm thuốc chữa.
Covid tại thời điểm này. Thì sau khi tôi quan tâm sản phẩm trên cái ứng dụng Lipik ARC này thì tôi thấy.
Cái mô hình của nó hoạt động giống đa cấp, đó là mua sản phẩm và giới thiệu sản phẩm. Bản thân là người.
Tiêu dùng thì tôi thấy rất là hoang mang. Nhưng sau khi thấy được cảnh báo của Bộ Công Thương thì với bản thân.
Là người tiêu dùng như cá nhân tôi thì tôi cũng thấy là trước những cái sản phẩm như này thì cần.
Phải có sự xác minh chính đáng của những ứng dụng hoặc những đơn vị cung cấp sản phẩm để cho.
Người tiêu dùng của tôi khi sử dụng sản phẩm này được mua những.
Được mua sản phẩm là đúng đúng nơi, đúng chỗ bán và để sản phẩm làm sao tốt nhất đến người tiêu dùng.
Chúng tôi khuyến cáo người dân là không nên tham gia vào sử dụng các ứng dụng này cũng như là tham gia vào việc.
Mời gọi người khác tham gia sử dụng cái ứng dụng này để tránh những cái rủi ro về mặt thiệt hại.
Về mặt tài chính, về mặt xã hội, về mặt đạo đức cũng như cái rủi ro pháp lý.
Đồng thời là chúng ta cũng hiểu là bản thân mỗi người khi chúng ta không hiểu biết rõ về cái công dụng.
Của cái sản phẩm.
Hay là những cái ứng dụng này chúng ta không nên tuyên truyền để tránh rủi ro cho những người thân của chúng ta.
Hiện nay công nghệ ngày càng phát triển, đồng nghĩa với việc làm ra những phần mềm hay ứng dụng điện tử trở nên rất dễ dàng.
Vì vậy, mỗi người dùng hãy là người thông thái để tránh tiền mất tật mang.
Nhận được tin báo của người dân, Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đã huy động lực lượng tổ chức triệt xóa.
Một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà tại khu đất trống của một người dân tại khu phố 11, thị trấn Thủ Thừa, huyện Thủ Thừa.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ 12 xe ô tô, 51 xe mô tô các loại, 17 con gà đá và nhiều vật chứng liên quan khác.
Đồng thời tạm giữ trên 400 triệu đồng tiền mặt của các đối tượng và mời làm việc 105 đối tượng có liên quan.
Qua test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 cho 105 đối tượng có liên quan, các đối tượng trên đều âm tính.
Hiện công an huyện Thủ Thừa phối hợp với các lực lượng liên quan tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng trên.
Với quan điểm đi lễ cả năm không bằng ngày rằm tháng Giêng.
Ngày hôm nay ngày 15 tháng 2 dương lịch cũng là 15 tháng 1 âm lịch, người dân tại Hà Nội nô nức đi lễ chùa.
Các địa điểm như chùa Trấn Quốc, đền Quán Thánh, hai phủ Tây Hồ tập trung đông đảo người dân đến tham quan chiêm bái.
Và đây cũng chính là cơ hội để các bãi xe tự phát cùng nạn chặt chém giá vé tái diễn trong những ngày đầu năm mới.
Phủ Tây Hồ, ngày rằm tháng Giêng, đông đúc du khách thập phương.
Và để đáp ứng nhu cầu thiết yếu trong những ngày này của người dân.
Đó là gửi xe vào lễ chùa.
Ngay lập tức, hàng chục điểm giữ xe tự phát mọc lên như nấm quanh khu vực đường dẫn vào phủ.
Gửi xe ở gần đây để đỡ phải đi bộ xa ấy, tí đi ra thì đỡ phải đi bộ xa. Tiện thì tiện cho mình thôi, nhưng mà về mỹ quan đô thị thì nó không được đẹp, và đặc biệt là về đến những cái nơi linh thiêng này thì cần yên tĩnh ấy. Ở đây thì chị thấy là hơi ồn ào, bị lộn nhộn từ người gửi xe cho đến là người cho thuê gửi ấy. Đấy, thấy là khá là ồn ào lộn nhộn đấy. Người ta tự phát thì cũng có một cái hay. Nhưng bên cạnh cái hay của nó là cái không hay ở cái chỗ là người ta tăng giá. Cái thứ hai nữa là các cái điểm biết cái thứ có thể người ta cũng lại vô hình chung người ta cũng làm cản trở thêm cái giao thông công cộng. Giá vé trông giữ xe của những ngày này thì cũng gấp từ 2 đến 2,5 lần so với quy định.
Nhu cầu là có và cần thiết.
Thế nên đa phần người dân cũng cảm thấy hài lòng với việc bị chặt chém một cách nhẹ tay như thế này.
Hoạt động tự phát theo kiểu này thì diễn ra thường niên mỗi dịp lễ hội đầu năm và không hề có sự chuyển.
Biến sau nhiều năm qua. Đây là một nhu cầu là rất là thiết yếu của nhân dân. Chúng ta phải tìm cách xử lý chứ không phải là chúng ta cấm hết được. Cấm hết được.
Người chồng đang trong trạng thái chếnh choáng men say đã lấy con dao lớn chém vào đầu và mặt người vợ khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi này, Trần Văn Bình sinh năm 1966, trú ở thôn Đông Hội, xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt giữ để tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt giữ về tội danh giết người.
Trước đó vào khoảng 18 h tối ngày 9 tháng 2, ngay sau khi nhận được tin báo về trường hợp nạn nhân Từ Thị Cúc sinh năm 1968.
Trú ở thôn Đông Hội, xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, tử vong bất thường tại nhà riêng với nhiều dấu hiệu nghi vấn tội phạm.
Vào cuộc điều tra, ban chuyên án xác định đối tượng nghi vấn là Trần Quang Bình.
Trước các chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của cơ quan công an, Bình đã phải thừa nhận giết vợ trong lúc chếnh choáng vì uống rượu.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Lâm Châu Tâm, 37 tuổi.
Chú huyện Trảng Bom về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Tâm đang vận chuyển 10 giàn pháo loại 36 ống có trọng lượng 13,8 kg ở địa bàn ấp 5 xã Sông Chầu.
Khám xét khẩn cấp nhà của Tâm ở thị trấn Trảng Bom, công an thu giữ thêm 10 quả pháo trứng.
Qua đấu tranh, Tâm khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá là 6 triệu đồng, mang về để bán kiếm lời thì bị bắt.
Với tội danh giao cấu với trẻ vị thành niên, đối tượng truy nã đặc biệt Huỳnh Văn Quân sinh năm 1986.
Trú tại phường Hương Sơ, thành phố Huế, vừa bị công an thành phố Huế bắt giữ.
Vào tháng 3 năm 2020, tại phường 5 thành phố Đà Lạt.
Quân quen biết với một thiếu nữ sinh năm 2005, quê tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Hai người đã thuê phòng trọ cùng sinh sống và Quân nhiều lần giao cầu với bạn gái.
Đến tháng 11 năm 2020, Công an thành phố Đà Lạt đã làm rõ hành vi giao cấu với trẻ vị thành niên của Quân.
Đồng thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can Quân nhưng Quân bỏ trốn.
Vào tháng 9 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt ra quyết định truy nã đối với Quân.
Trong thời gian bị truy nã, Quân đã lẩn trốn ở nhiều nơi.
Đến ngày mười tháng 2 năm 2022, khi Quân xuất hiện tại Huế thì bị công an tp Huế phát hiện bắt giữ.
Hiện công an thành phố Huế đang tiến hành các thủ tục để bàn giao Quân cho công an thành phố Đà Lạt xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với ba bị can về các hành vi giết người và che giấu tội phạm.
Trong vụ án giết người xuất phát từ va chạm giao thông xảy ra vào ngày ba Tết tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Vào ngày 3 tháng 2 năm 2022, tức ngày 3 Tết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang tiếp nhận tin báo về vụ án giết người tại xã Minh Đức, huyện Việt Yên.
Nạn nhân là anh Thân Văn Tùng, sinh năm 1984, trú tại huyện Việt Yên, đã tử vong.
Sau 4 tiếng tích cực điều tra, lực lượng công an đã đấu tranh làm rõ.
Vận động đối tượng Vũ Văn Lực, sinh năm 1997, đầu thú về hành vi giết người.
Nguyễn Thành Sang sinh năm 1996 và Bùi Thế Quang sinh năm 1997 đầu thú cùng.

Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trưa ngày ba Tết, khi đang trên đường đi chúc Tết.
Xe ô tô của các đối tượng va chạm giao thông với xe ô tô của anh Thân Văn Tùng.
Giữa hai bên xảy ra xô xát khiến anh Tùng bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau vụ việc, các đối tượng lẩn trốn tại nhà Bùi Thế Quang rồi cùng nhau bàn bạc phi tang hung khí.
Vận chuyển heroin để lấy tiền công 60 triệu đồng.
Sùng A Lù, chú tại huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu, vừa bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Vào ngày 9 tháng 2 tại quốc lộ 4D thuộc khu vực xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, khu vực gần cầu Kính.
Ban chuyên án đã bắt quả tang Sùng A Lù cùng 21 bánh heroin, một xe máy và một số tài liệu liên quan.
Đấu tranh khai thác, Sùng A Lù khai 2 tuần trước đã nhận 21 bánh heroin từ một người đàn ông dân tộc Mông.
Để vận chuyển thuê đến khu vực cầu Kính, xã Sơn Bình.
Khi mang số ma túy trên đến địa điểm giao hàng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cuộc đấu tranh với tội phạm ma túy chưa bao giờ dễ dàng, nhất là đối với địa bàn các tỉnh vùng cao.
Bởi tại đây không chỉ nóng về tình trạng buôn bán, tàng trữ vận chuyển hàng trắng.
Mà còn nóng về tình trạng sử dụng ma túy của người dân.
Và để loại bỏ ma túy ra khỏi cộng đồng, đặt ra cho lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nơi đây không ít khó khăn.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV tại huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Hai đối tượng Phạm Văn Dũng sinh năm 1986 và Trương Văn Toàn sinh năm 1990.
Vừa bị công an huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình bắt quả tang hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Dũng khai nhận là con nghiện lâu năm.
Sau khi nhận được tiền công làm thuê, Dũng và Toàn đã rủ nhau đi mua ma túy để về dùng dần trong dịp Tết vừa qua.
Em lấy 300.000 là được heroin trắng này, với lại mấy viên hồng nữa, mấy viên đỏ.
Mua xong là hai anh em bọn em là tính mang về để chơi ở nhà. Là.
Vừa đi làm rồi lâu lâu rồi lại dùng thôi chứ không bán.
Đây là một trong nhiều vụ việc đã được công an huyện Mai Châu triệt xóa trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vừa qua.
đây là một trong nhiều vụ việc đã được công an huyện mai châu triệt xóa trong đợt cao điểm tấn công chán nắp tội phạm vừa qua